Thủ tướng Chính phủ vừa có công điện gửi Bộ Công an, Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Giáo dục và Đào tạo, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia, Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương về bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Trong thời gian lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 và khai giảng năm học mới.
Công điện nêu rõ, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Công an, Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Bộ Thông tin và Truyền thông, Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Căn cứ thẩm quyền, trách nhiệm được giao, chỉ đạo nâng cao năng lực, chất lượng dịch vụ vận tải hành khách.
Đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh, yêu cầu các đơn vị kinh doanh vận tải hành khách.
Chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật về kinh doanh và điều kiện kinh doanh vận tải.
Bảo đảm an toàn kỹ thuật phương tiện trong hoạt động vận tải.
Có phương án tổ chức vận tải hành khách phù hợp, đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân.
Giảm thiểu tình trạng chậm, hủy chuyến, xử lý nghiêm tình trạng tăng giá vé trái quy định.
Các bộ ngành địa phương cần đẩy mạnh tuyên truyền phổ biến pháp luật về an toàn giao thông.
Kỹ năng tham gia giao thông an toàn để nâng cao ý thức của người dân.
Không lái xe sau khi uống rượu bia, sử dụng ma túy, không sử dụng điện thoại khi lái xe.
Thắt dây an toàn khi ngồi trên xe ô tô tham gia giao thông. Dừng xe quan sát khi qua đường ngang đường.
Đội mũ bảo hiểm đạt chuẩn khi đi mô tô, xe máy, xe đạp điện, mặc áo phao đúng quy định khi đi đò.
Vận động người dân sử dụng phương tiện giao thông công cộng.
Triển khai tháng cao điểm an toàn giao thông cho học sinh đến trường tháng 9.
Các trường học cần đẩy mạnh giáo dục kiến thức và kỹ năng tham gia giao thông an toàn cho học sinh, sinh viên.
Tăng cường hướng dẫn học sinh chấp hành các quy tắc giao thông khi điều khiển xe máy điện, xe đạp điện.
Phối hợp với cơ quan chức năng, chính quyền địa phương bảo đảm trật tự an toàn giao thông khu vực cổng trường học.
Thủ tướng cũng yêu cầu tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông đường bộ, đường sắt, đường thủy.
Chú ý các hành vi vi phạm là nguyên nhân trực tiếp gây tai nạn giao thông, ủn tắc giao thông.
Tăng cường kiểm tra an toàn giao thông tại bến ngang sông, bến tàu chở khách du lịch trên các tuyến, luồng đường thủy phức tạp, nhất là thời điểm mưa bão lũ.
Có phương án tổ chức, điều tiết phân luồng giao thông, bố trí lực lượng kịp thời giải tỏa khi xảy ra tai nạn, ủn tắc giao thông.
Nhất là trên các trục chính ra vào Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh, các tuyến quốc lộ, các đầu mối giao thông trọng điểm và tại khu vực trường học trong ngày khai giảng.
Đồng thời cần kiểm tra điều kiện an toàn các công trình kết cấu hạ tầng giao thông, khắc phục kịp thời các đoạn đường bị hư hỏng, sạt lở do mưa lũ gây ra.
Tăng cường hướng dẫn bảo đảm giao thông, có biện pháp khắc phục kịp thời khi xảy ra sự cố.
Ủy ban nhân dân các địa phương đẩy mạnh vận động các tổ chức, đoàn thể chính trị xã hội tại địa phương phối hợp với các lực lượng chức năng.
Tham gia cảnh giới, hướng dẫn giao thông tại các điểm có nguy cơ cao về tai nạn giao thông, nhất là tại các vị trí đường dân sinh, lối đi tự mở, đường ngang đường sắt, mất an toàn giao thông trên địa bàn.
Công bố rộng rãi trên các phương tiện thông tin đại chúng số điện thoại đường dây nóng để tiếp nhận các ý kiến phản ánh của người dân về tình hình trật tự an toàn giao thông.
Phối hợp giải quyết, khắc phục kịp thời các sự cố tai nạn giao thông.
Các bộ ngành địa phương báo cáo tình hình trật tự an toàn giao thông trong 3 ngày nghỉ lễ Quốc khánh, từ ngày 31 tháng 8 đến hết ngày hai tháng 9.
Gửi Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia trước 16 h ngày hai tháng 9 để tổng hợp báo cáo Thủ tướng Chính phủ.